Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ được nhóm đối tượng gây án khiến một người tử vong và ba người bị thương.
Tại quán karaoke Thanh Vi ở thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Vào ngày 2 tháng 6, anh Võ Văn Luận quê ở tỉnh Phú Yên cùng với 5 người bạn.
Đến quán karaoke Thanh Vi, huyện Nhân Trạch để hát.
Tại đây, nhóm đã xảy ra mâu thuẫn với Võ Thị Hạnh quê ở Cà Mau là nhân viên của quán.
Cho đến khoảng 2 giờ ngày ba tháng 6, nhóm của Luận ra về thì Hạnh gọi cho nhóm bạn của mình.
Là Hồ Chí Bảo, Phan Thanh Long đến cùng với nhóm nhân viên và quản lý để gây ẩu đả với nhóm của Luận.
Hậu quả anh Luận bị đánh gục tại chỗ và tử vong trước khi đến bệnh viện.
Sau gần 5 giờ xảy ra vụ án, công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 11 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về các hành vi giết người, cố ý gây thương tích và che giấu tội phạm.